Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, vào hồi 7 giờ sáng nay, ngày 3 tháng 9.
Vị trí của tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 15 độ Vĩ Bắc, 107 độ Kinh Đông.
Trên đất liền các tỉnh từ Thừa Thiên Huế đến Quảng Nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Dự báo trong 12 đến 24 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng đông đông bắc.
mỗi giờ đi được khoảng 10 km.
Đến 7 giờ ngày 4 tháng 9, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 17 độ Vĩ Bắc, 109,4 độ Kinh Đông.
Trên vùng biển ngoài khơi các tỉnh từ Quảng Trị đến Quảng Nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.
Cảnh báo mưa lớn từ nay đến ngày mùng 5 tháng 9 ở các tỉnh từ Nghệ An đến Quảng Ngãi có mưa to đến rất to.
Tổng lượng mưa phổ biến từ 300 đến 500 mm một đợt.
Riêng các tỉnh từ Quảng Trị đến Thừa Thiên Huế 500 đến 700 mm một đợt, có nơi trên 700 mm một đợt.
Khu vực Tây Nguyên có nơi mưa vừa, mưa to đến rất to, 200 đến 300 mm một đợt.
Nam Bộ có mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to và dông, 100 đến 150 mm một đợt.
Còn trên Biển Đông vào hồi 7 giờ ngày 3 tháng 9, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 17,7 độ Vĩ Bắc.
Độ kinh đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 100 km về phía bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Cảnh báo gió mạnh trong ngày và đêm nay ngày 3 tháng 9.
Ở khu vực Vịnh Bắc Bộ, vùng biển từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Sóng biển cao 2 đến 4 mét, biển động mạnh.
Ở vùng ven biển các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Quảng Nam có gió mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới do áp thấp nhiệt đới gây ra là phía Bắc vĩ tuyến 13 độ Vĩ Bắc.
Ngoài ra, do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam cường độ mạnh nên vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa có gió mạnh cấp 7, giật cấp 9.
Sóng biển cao 2,5 đến 3,5 mét, biển động mạnh, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.